Ngay sau khi đội tuyển bóng đá Việt Nam chiến thắng Jordani để bước vào vòng tứ kết Asian Cup 2019.
Các công ty du lịch trong nước cũng đã lập tức giao bán tour đi Dubai kết hợp xem bóng đá với giá từ 28 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Theo ghi nhận từ nhiều hãng lữ hành, các tour hiện đã gần kín khách.
Với slogan từ Thường Châu tuyết trắng tới UAE đầy nắng, các hãng lữ hành đã chuẩn bị tour bay thẳng tới Dubai.
Khởi hành ngày 24 tháng 1, cổ vũ cho các cầu thủ tại trận tứ kết Asian Cup 2015.
Với mức giá giao động từ 28 đến 30 triệu đồng đã bao gồm vé xem bóng đá, visa nhập cảnh, các bữa ăn theo chương trình.
Đồ cổ vũ, hướng dẫn viên xuyên suốt, khởi hành từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm này, hầu như các đơn vị lữ hành đã nhận đủ số lượng khách đăng ký tour.
Với khoảng hơn 300 lượt khách hàng và hiện nay là những cái giờ phút cuối cùng lo các thủ tục hoàn tất giấy tờ visa cho khách hàng.
Để làm sao nhập cảnh được vào Dubai thuận lợi nhất, cổ vũ cho các thành viên của đội tuyển Việt Nam.
Khó khăn nhất khi mà công ty du lịch tổ chức các tour cổ vũ bóng đá thì đồng thời phải làm nhiều việc.
Thứ nhất là làm việc với nhà cung cấp dịch vụ, việc thứ hai là phải làm việc truyền thông quảng bá và thứ ba là nhận khách hàng.
Theo các công ty lữ hành, thủ tục xin visa đi Dubai không quá phức tạp.
Chỉ cần có hộ chiếu còn hạn trên 6 tháng và hai ảnh 4x6 là có thể làm visa.
Thời gian làm visa mất từ 3 đến 4 ngày. Tuy nhiên, với tour xem bóng đá, visa có thể thực hiện trong ngày.
Ngoài vé xem các trận đấu, các cổ động viên cũng được các đơn vị lữ hành chuẩn bị sẵn áo, băng rôn, cờ tổ quốc để vào sân cổ vũ.